các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người bệnh khi bệnh viêm loét đại trực tràng chảy máu thì sẽ có những biểu hiện như thế nào và hiện nay chúng ta sẽ cần phải làm gì để có thể chuẩn đoán chính xác căn bệnh này ạ? Đúng như cái tên gọi.

Đại tràng thì nó có thể gây ra những trường hợp viêm đại tràng nhiễm độc và làm cho phình vãn đại tràng, thậm chí nó thủng đại tràng và làm cho ta nhiễm độc rất nặng. Đấy, thì những trường hợp đó thì chúng ta phải cần điều trị sớm. Và nữa đó là viêm đại tràng mà nếu để lâu mà chúng ta không điều trị tốt, kiểm soát ấy, thì thường một năm thứ khoảng 8 đến 10 năm sau khi viêm ấy, nó có thể tăng cái nguy cơ ung thư đại tràng. Thì đấy là những cái biến chứng của nó. Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Xin cảm ơn chị. Người bệnh khi bị viêm loét đại trực tràng chảy máu.
Tra sức khỏe định kỳ. Khi phát hiện có rối loạn đại tiện, thay đổi tính chất phân như phân có máu, không khuôn, đau bụng nhiều thì cần đến ngay các cơ sở y tế để kiểm tra và điều trị kịp thời, tránh để tình trạng muộn như đi đại tiện 2 đến 3 ngày liền, mất máu thì việc điều trị sẽ trở nên khó khăn, tốn kém hơn. Theo dõi thường xuyên 6 tháng một lần bằng nội soi đại tràng, sinh thiết đại tràng, đại tràng sigma để phát hiện giai đoạn đầu của tiến triển ung thư. Cho tới nay, chưa có thuốc điều trị khỏi bệnh hoàn toàn viêm loét đại trực tràng chảy máu, mà việc điều trị chỉ giúp lùi bệnh. Chính vì vậy, bên cạnh việc điều trị theo chỉ định của bác sĩ, bệnh nhân cần thực hiện các chế độ dinh dưỡng tốt cho hệ tiêu hóa, tránh căng thẳng, mệt mỏi.
Với nhiều năm kinh nghiệm trong chuyên ngành nội tiêu hóa, gan mật tụy, các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã thăm khám.
Điều trị thành công cho hàng nghìn người bệnh, giúp người bệnh cải thiện sức khỏe, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn, viêm loét đại trực tràng chảy máu nếu không được tầm soát sớm sẽ rất nguy hiểm tới sức khỏe.
Chính vì vậy, ngay khi có triệu chứng, quý vị cần đi khám bệnh sớm và điều trị kịp thời khi tổn thương chưa lan rộng.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai